mở rộng sâu vào hiện trường thì chúng tôi đã phát hiện ra một con dao để ở cạnh cái chỗ hay là cây rửa cây vòi nước
thì con dao này thì chúng tôi thấy là dựng rất ngay ngắn

Kim. Trên nền nhà phát hiện nhiều vết trượt xước mới, chiều dài 1,3 m. Cái gian khách.
còn lưỡi này nó tương đối sạch
Lâu đỏ. Bề mặt ghế thì tương đối sạch. Dấu vết tạp chất lâu đỏ nghi máu bám dính trong khe kẽ. Chúng nghĩ đây là hiện.
Trường chính xảy ra vụ việc thì vì có cái sự lau.
hai xe máy thì một xe máy là jupiter màu xanh

nhưng mà cái dấu vết ở cái
Vòi nước. Thì con dao này thì.
Chúng tôi thấy là dựng.
Rất ngay ngắn. Nhưng mà sau khi quan sát và thảo luận cùng đồng chí. Các đồng.

Nhà là có hai cái xe máy.
Hai xe máy thì một xe máy là.
Jupiter màu xanh thì cái biển số.
Đã không còn. Nhưng mà cái.

Từ những dấu vết ở hiện trường, chúng tôi nhận định rằng nạn nhân bị sát hại là tại khu vực ghế chỗ bàn tiếp khách.
Nạn nhân bị đối tượng dùng dao phay sát hại.
Sau đó đối tượng đã đưa nạn nhân và thùng phi ra ngoài khu vực hiện trường và đốt xác phi.
Nạn nhân cao khoảng 1m70.
Trên người có chiếc ví đã cháy gần hết.
Góc ví có dập chìm hai chữ Lâm Oanh.
Tại sao lại bị sát hại trong nhà ông Phạm Văn Trường?
Vậy nạn nhân là ai?
Căn cứ vào dòng chữ dập chìm trên chiếc ví bị cháy, nhiều khả năng nạn nhân có tên là Lâm.
Để làm rõ nhân thân của nạn nhân.
Cơ quan điều tra đã giám định dấu vân tay thu được của nạn nhân khi khám nghiệm tử thi.
Qua đối chiếu với tàng thư lưu trữ, xác định dấu vân tay của nạn nhân trùng khớp với dấu vân tay của một người ở thôn Tràng Duệ, xã Quốc Tuấn.
Báo cáo anh, dấu vân tay thu được của tử thi trùng với Nguyễn Văn Lâm, sinh năm 1995, đăng ký thường trú ở xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Làm việc với cả người thân của anh Nguyễn Văn Lâm.
Khi anh Lâm anh ấy đi ra khỏi nhà, anh ấy đi một chiếc xe máy Jupiter màu xanh đá.
Có đặc điểm giống với chiếc xe thu được tại hiện trường và có trang phục tương đối giống với cả tử thi.
Tuy nhiên, để có căn cứ khoa học chính xác.
Chúng tôi đã lấy mẫu máu của tử thi và lấy mẫu máu của người nhà anh Lâm.
Để giám định.
ADN khẳng định rằng tử thi là anh Nguyễn Văn Lâm.
Giám định những vết nghi là máu thu được trên chiếc ghế ngồi.
Và vết nghi là máu còn sót lại trên cán dao của gia đình ông Trường.
Cơ quan điều tra kết luận đó là máu của cùng một người.
Và mẫu máu này trùng khớp với mẫu máu của nạn nhân.
Vết máu trên cán dao, vết máu văng vắn trong kẽ ghế là của nạn nhân.
hiện trường vụ án xảy ra trong nguyên liệu
Trong ngôi nhà của ông Trường.
Vậy ai là hung thủ?
Các đồng chí xem lại cái bản ảnh của tử thi.
Cái phần cái thương tích ở vùng gáy.
Là vết thương của nó rất là rộng.
Và cái độ sâu của nó cũng lớn.
Và bờ mép thì tương đối là gọn.
Thì nhận định đây là một vết chém với lực rất là.
Và cái.
Và chém.
Tương đối là bằng tay.
Đấy, nó phải là con dao có trọng lượng tương đối.
Thì nó mới có thể gây được cái vết này.
Và cái tư thế của nạn nhân thì cũng không phải.
Nó cứ tư thế đứng mà chém được cái vết này cả.
Là phải ở tư thế ngồi.
Trường đấy là có con dao mà.
Nắm tông, bọn mình gọi là rau tông.
Con dao màu xám đen.
Các đồng chí xem ở trong màn ảnh.
Con dao đấy là tương đối là.
Phù hợp với cái vết.
Gây ra được cái vết chéo.
Gian khách còn có một chiếc xe máy.
Nhãn hiệu Jupiter.
Kiểm tra thì thấy cái xe này.
Hiện tại là không có biển kiểm soát.
Và trong cái lắp bình xăng.
Của cái xe này.
Có dấu hiệu một số cái vết xăm.
Nghi là đối tượng đã chiết xuất.
Cái xăng từ cái xe Jupiter này.
Để đổ vào thùng phi.
Tiến hành đốt xác phi tang.
Vụ án xảy ra là.
Trong gian nhà đó.
Và dựng lên toàn bộ nhà đấy có những ai, ai ở thì chúng tôi được biết là chỉ có Phạm Ngọc Tuấn và cùng người bố là Phạm Văn Trường.
Chỉ có hai bố con ở thôi, và người mẹ thì là đã ly thân và mẹ đã ly hôn, và người mẹ là ở bên Thủy Nguyên chứ không ở cái nhà đấy, mà chỉ có hai bố con.
Thì qua cái nhận định đánh giá thì là ông bố thì là rất thật thà. Thật thà và thường thường thì đi làm là công nhân, sáng đi chiều mới về. Còn đối với Phạm Ngọc Tuấn thì là đối tượng nghiện.
Vậy là cái hôm là tôi về đây là có những cái cửa này khóa. Tôi coi như mọi khi tôi về là coi như hôm ấy tôi về thì là coi như cái cửa này tôi không mở được.
Mọi khi kể cả tôi đút chìa khóa mà không mở được. Thế là tôi mở thì nó.
Chốt bên trong. Lúc khóa trong này có ai ở trong nhà không?
Nghĩa là coi như không ai trong nhà cả.
Bình thường bác đi làm thì chỉ ở trong nhà, chỉ khóa chốt thôi đúng không? Vâng. Nó không có người ở nhà hay sao? Không, Thì có chỉ chốt.

Chìa khóa đấy không mở được mà coi như hôm ấy tôi để chốt trong. Tôi để chốt.

hôm nay tôi đi vào đây là riêng cái cửa nhà tôi này là có những từ trước này không mở được khóa
Tôi đi vào trong nhà, đi vòng cái này vào nhà. Lúc ấy là tôi chưa phát hiện ra. Tôi chỉ biết là trong nhà có khói thôi.
Vì lúc ấy tôi chưa biết, tôi thấy vào trong nhà nhiều khói, mà cái cửa là nhà tôi không bao giờ khóa bao giờ cả.
Rồi hôm ấy tôi vào trong nhà tôi thấy nhiều khói quá.
Vào nhà tôi nghĩ là chắc là ai đốt cái gì ở trong nhà đó.
Tôi ra ngoài tôi mới tìm thì tôi lật ra thì có cái xác ở trong.
Thì tôi hô hào, tôi nghĩ là coi như con tôi chết tự vẫn. Tôi hô hoán lên.
Thì lúc thì là trong đó là tất cả anh em với dân làng mới gì lên hô hoán lên.
Mới báo công an chính quyền.
Theo cái lời khai của ông Trường, cái mức độ tin cậy đến mức độ nào.
Thì kiểm tra rất nhiều các cái thông tin từ cái người mà ông Trường từng đi làm.
Rồi ông Trường có làm ca cùng với cái người đó.
Trong cái ngày hôm đó thì chúng tôi mời tất cả những người mà biết cái sự việc.
Theo như ông Trường trình bày thì chúng tôi mời về trụ sở để hỏi, để làm rõ cái thời gian ông Trường sử dụng vào cái trong ngày hôm đấy. Và bên trong.
Thì qua rất nhiều các cái thông tin, qua rất nhiều các tài liệu, chúng tôi loại trừ được ông Trường có khả năng hoặc có điều kiện để thực hiện cái việc đấy.
Gần như là không có thể thực hiện việc đấy. Chúng tôi loại trừ ông Trường ra khỏi cái vụ án này.
Trong cái thùng phi rất nhiều là vải, vải nhưng mà lại cháy lại không hết.
Do vậy là chúng tôi nhận định rằng là khả năng rất lớn là khi mà đốt nạn nhân thì là rất nhiều khói.
Do vậy đã tập trung vào cái hướng là tất cả.
Các nhà xung quanh khu vực đó cũng như là mở rộng ra bên ngoài.
Cái thời điểm đấy có bao nhiêu người ở nhà, có bao nhiêu người biết và chúng tôi phát động phong trào.
Quần chúng cho trinh sát vào đến tận từng nhà một để hỏi về cái ngôi nhà mà có nạn nhân bị đốt xác.
Bác có biết sự việc gì xảy ra tại nhà ông Trường không?
Đang cắt tóc này, thấy có mùi khét.
Có ra ngoài xem có cái gì không mà khét thế, nhưng mà ra nhòm thì không thấy gì.
mà chụp nhau
Chủ nhà ơi. Tôi ở bên công an huyện. Vâng. Thế bác thấy sự việc bị có khói hay là hỏng ấy?
Trưa thì tầm khoảng hơn 1 giờ thì tầm đấy nó khói quá, không ngủ được.
Thì cứ nghĩ là không, đầu tiên không nghĩ là nó khói.
Cứ nghĩ làm sao mà khét khét không chịu được.
Trùm chăn vào nóng thì không ngủ được, thế là dậy.
Dậy thì nó nghĩ là bố thằng Trường ấy là bố.
Thì bên kia là ý là đốt.
Nó thỉnh thoảng cứ gió cứ đốt cây cối các thứ giẻ rách rồi nó khét.
Thế sang thì thấy nhà đóng cửa.
Đóng cửa thì sang thì gọi Trường ơi, đốt cái gì mà khét thế?
Thế thằng Tuấn thì nó ra nó bảo cháu đốt chứ không phải bố cháu đốt.
Thì bảo mày đốt cái gì mà khét, khét lắm, tao không thể chịu được.
Thế thì nó bảo là cháu đốt quần áo.
Bảo mày đốt thế nào đốt, mày dập tắt nó đi, mày để này tao không chịu được.
Thì nó ra nó lấy cái nắp phi đậy vào. Đậy vào đấy là nó hết khói. Thế là về.
Chiều hôm đấy lại không đi làm, thế hơn 3 giờ thì nó lại thấy khét, sang lúc ấy điên lắm.
Vì là hôm này cháu nhỏ nó về, cháu nhỏ nó về thế là nó nằm trên gác, nó khét khét khét lắm, hôm đấy khét lắm.
Thế là bảo nó bảo là cháu đi cháu mua xăng cháu đốt cho nhanh.
Ông Trường có chứng cứ ngoại phạm thuyết phục. Hàng xóm nhìn thấy Tuấn đốt quần áo trong thùng phi.
Vì vậy Phạm Ngọc Tuấn là đối tượng tình nghi số 1.
Hiện tại Tuấn không có mặt ở nhà.
Không ai biết Tuấn ở đâu.
Thông tin người dân cho biết vào chiều muộn, sau khi thấy khói và mùi khét thì họ có nhìn thấy Tuấn lên một chiếc xe taxi của địa phương.
Rà soát thông tin lái xe taxi thì là chúng tôi đã yêu cầu tất cả các taxi cung cấp tại thời điểm đó, khu vực đó.
Là có bao nhiêu xe taxi đang hoạt động tại cái khu vực 4 xã xung quanh xã Lê Lợi.
Thì sau khi trong quá trình chúng tôi rà soát, chúng tôi phát hiện ra một nguồn tin là có một anh lái xe.
Thông tin về cái việc mà có đối tượng là lên xe taxi của anh ấy đi.
Người lái taxi vào buổi chiều muộn, anh nhận được một cuộc gọi gọi đến đón khách ở xã Lê Lợi.
Vâng, anh chờ em tí nhé, em qua ngay rồi.
Vâng, vâng, vâng.
Anh đi đâu ạ?
cho mình về thị trấn ăn trước
xin chào team
mời anh đi
anh đi trước
Này đến một cửa hàng bán điện thoại.
Trấn An Dương.
Chờ một lúc.
Người thanh niên này quay lại và yêu cầu taxi trở về nhà.
Khi đi qua nhà thấy đông người và có cả công an.
Anh tài xế taxi thấy người thanh niên không xuống xe mà lại yêu cầu đi thẳng ra thị trấn An Dương.
Lần theo thông tin của người tài xế cung cấp, cơ quan chức năng tìm đến cửa hàng điện mà Tuấn đã vào.